Theo thông tin mới nhất, 143 người đã thiệt mạng trong vụ khủng bố ở nhà hát Crocus City Hall.
Phát biểu trên truyền hình quốc gia sau vụ tấn công, Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo.
Ngày hôm nay 24 tháng 3 sẽ là ngày quốc tang, tưởng niệm các nạn nhân trong vụ khủng bố đẫm máu này.
Tổng cộng 11 nghi phạm đã bị bắt giữ sau vụ tấn công khủng bố, trong đó có 4 nghi phạm trực tiếp gây ra vụ thảm sát.
Bộ Nội vụ Nga xác nhận rằng không có nghi phạm quốc tịch Nga.
Một trong số những nghi phạm thú nhận được hứa trả cho 1 triệu rúp, tương đương với hơn 268 triệu đồng.
Và một nửa số tiền này đã được chuyển vào thẻ ghi nợ của hắn trước vụ tấn công.
Trong một diễn biến có liên quan, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng cùng ngày đã công bố một bức ảnh liên quan đến bốn kẻ tấn công.
Đằng sau vụ xả súng được cho là thành viên của nhóm này.
Trước tính nghiêm trọng của vụ tấn công, một số địa phương của Nga đã thắt chặt các biện pháp an ninh.
Theo thông báo của chính quyền thành phố Saint Petersburg, tất cả các sự kiện giải trí và lễ hội.
Bao gồm các buổi biểu diễn tại nhà hát, các địa điểm và sự kiện văn hóa khác ở những nơi công cộng trong thành phố dịp cuối tuần, đều đã bị hủy bỏ.